Bảo tồn và phát huy giá trị văn hóa trong đồng bào dân tộc thiểu số là chủ đề hội thảo khoa học vừa diễn ra tại Hà Nội do Viện Văn hóa Nghệ thuật Quốc gia Việt Nam, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch tổ chức.
Tại hội thảo, Thứ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Trịnh Thị Thủy cho biết, triển khai thực hiện nghị quyết số 24 NQTU của Ban Chấp hành Trung ương khóa 9 về công tác dân tộc.
Và 25 năm thực hiện chỉ thị số 45 CTTU của Ban Bí thư Trung ương Đảng khóa 7 về một số công tác ở vùng dân tộc Mông.
Việc bảo tồn phát huy giá trị văn hóa trong đồng bào dân tộc thiểu số đã đạt được nhiều kết quả khả quan, tuy nhiên còn nhiều vấn đề đặt ra cần được giải quyết.
Đó là việc bảo tồn phát huy giá trị văn hóa gắn với phát triển kinh tế xã hội có nơi làm tốt nhưng cũng có nơi lạm dụng, khai thác lệch lạc.
Nhiều ý kiến của các nhà nghiên cứu khoa học chỉ ra rằng.
Việc bảo tồn phát huy giá trị di sản văn hóa phải gắn liền với phát triển du lịch.
Trong đó cần bảo vệ tôn trọng ý kiến, đề cao vai trò của cộng đồng.
Trên cơ sở đánh giá ý kiến của các nhà nghiên cứu, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch sẽ định hướng, giải pháp cụ thể để có chỉ đạo sát với tình hình mới.